Theo các nhà khoa học, thì chủng virus corona mới tại Trung Quốc có thể xuất phát từ dơi hoặc rắn.
Giả thuyết này được hai nhóm nghiên cứu đưa ra dựa trên việc kiểm tra chuỗi gen của loại virus gây bệnh viêm phổi lạ đang lây lan tại nhiều nước.
Nghiên cứu đăng trên tạp chí Khoa học Đời sống Trung Quốc số ra ngày 21 tháng 1 đã tập trung vào mối quan hệ giữa chủng virus mới và các loại virus khác.
Theo đó, virus corona tại Vũ Hán có quan hệ mật thiết với một loại virus tồn tại ở dơi.
Nhóm nghiên cứu đánh giá việc xem dơi là vật chủ tự nhiên của virus corona mới là hợp lý, dù vẫn còn khả năng có loài lây truyền trung gian từ dơi sang người.
Trong khi đó, nghiên cứu thứ hai được đăng trên tạp chí Virus học số ra ngày 22 tháng 1 cho biết.
Sau khi tiến hành phân tích chuỗi gen và so sánh, đã kết luận rằng rắn là loài động vật hoang dã nhiều khả năng mang trong mình virus corona.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đều thận trọng khi cho biết những kết luận này cần được kiểm nghiệm kỹ hơn trên các mẫu động vật.